hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tích về kết quả đạt được của đợt tổng kiểm soát này như thế nào sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ở phần sau của chương trình. Bên cạnh những nội dung nổi bật.
Trật tự thì những khuyến cáo về nguy cơ từ các loại ướp hương hóa chất trong đồ uống giải khát mùa hè cũng sẽ có trong.
Trình ngày hôm nay ở tiểu mục Thực phẩm sạch hay bẩn ở phần sau của chương trình. Còn bây giờ, mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục Cư dân mạng. Thưa quý vị, ngày 14 tháng 6 vừa qua, chuyến bay VJ322 của Vietjet Airlines khởi hành từ Phú Quốc đi thành phố Hồ Chí Minh lúc 11 giờ 23 phút và khi hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lúc 12 giờ 10 phút cùng ngày, do bất ngờ bị ảnh hưởng của mưa gió lớn, máy bay đã trượt ra ngoài mép của đường cất hạ cánh.
Rất may là toàn bộ hành khách và phi hành đoàn đều an toàn sau sự cố. Tuy nhiên, sự việc xảy ra đã làm chấn động dư luận cũng như là cộng đồng mạng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã nhận định rằng đây là một sự cố hàng không đặc biệt nghiêm trọng và công tác điều tra sự cố đã ngay lập tức được thực hiện.
Vào cuối năm 2018 thì ba hãng hàng không của Việt Nam đó là Vietnam Airlines, Vietjet và Jetstar đã được airlinerating.com đánh giá và xếp hạng đạt mức an toàn cao nhất, đạt 7 trên 7 sao.
Tuy nhiên thì sau sự cố vừa rồi thì ngành hàng không Việt Nam cần phải tiếp tục duy trì tốt thành tích liên tục 22 năm.
Đảm bảo an toàn bay và không để xảy ra tai nạn, đảm bảo an toàn và tính mạng của hành khách trên mỗi chuyến bay.
Những ngày gần đây, ngập tràn trên các báo và các diễn đàn mạng xã hội là sự kiện máy bay Vietjet chật đường băng Tân Sơn Nhất lúc hạ cánh.
Sự cố rất may không có thiệt hại về người. Thông tin này ngay lập tức nhận được rất nhiều sự quan tâm từ cộng đồng mạng.
Cảm giác ngồi trên máy bay là đã sợ rồi. Đường băng đoạn gồ ghề cũng thót tim rồi.
Huống chi, chật đường băng một đoạn như vậy.
Trên đó xỉu hết.
May vụ này không có thương vong về người. Nghe thôi, tim đã nhảy ra ngoài rồi.
Những sự cố liên quan hàng không đều rất nghiêm trọng.
Trong trường hợp này, sự ảnh hưởng liên đới là quá lớn.
Hy vọng sân bay Long Thành sẽ sớm bù đắp lại sự quá tải này.
Thật may mắn khi tất cả bình an.
Đường băng bị trơn láng và có lớp nước mỏng.
Áp lực nước lớn hơn áp suất khí bơm trong bánh xe.
Làm bánh máy bay không chạm mặt đường.
Cần nâng cấp đường băng.
Tạo rãnh ngang thoát nước nhỏ li ti.
Sự việc này đã khiến sân bay Tân Sơn Nhất phải tạm thời đóng cửa.
Và đã ảnh hưởng đến tình hình khai thác của các hãng hàng không vận chuyển khách đi, khách đến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trả lời về nguyên nhân này, đại diện Vietjet cho biết.
Khi hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất do ảnh hưởng của thời tiết mưa gió lớn tại khu vực sân bay.
Máy bay đã trượt ra ngoài mép đường băng.
Và ngay sau đó, Cục Hàng không cũng đã tạm đình chỉ công việc.
Tạm giữ bằng lái của hai phi công thực hiện chuyến bay.
Và tạm đình chỉ 6 tiếp viên trên chuyến bay theo quy trình điều tra sự cố.
Tuy nhiên, sự việc này đã khiến cộng đồng mạng hoang mang, đặt ra câu hỏi.
Đi máy bay an toàn đến mức nào?
Trách nhiệm của các cơ quan liên quan trong việc đảm bảo an toàn khu vực sân bay như thế nào?
Khi đây không phải là lần đầu tiên xảy ra sự cố hàng không.
Máy bay của Vietnam Airlines suýt hạ cánh mà không bung cảng tại Melbourne.
Tháng 9 năm 2019, máy bay của T'way Air Hàn Quốc va chạm mạnh với vật thể lạ.
Gây móp, vỡ phần mũi.
Lúc đang tiếp cận hạ cánh ở độ cao 600 m tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Máy bay của Vietnam Airlines chuẩn bị cất cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất thì gặp vấn đề kỹ thuật.
Thiết nghĩ đây là một sự cố bất khả kháng, nhưng không phải là chưa bao giờ gặp hoặc không thể xảy ra.
Tuy nhiên, có cảm giác hàng không lúng túng khi xử lý.
Tại nhà chờ, khách ngồi la liệt, không còn chỗ mà thở, nhưng tại cửa an ninh vẫn tiếp nhận khách vào tiếp.
Sao các máy bay khác không bị trượt? Thời tiết xấu là một yếu tố bất lợi trong quá trình hạ cánh thôi.
Chi tiết phải đợi điều tra.
Trình độ của các phi công chỉ hơn nhau ở xử lý tình huống khi cất hạ cánh thôi.
Mong cả kíp sẽ không vướng lao lý.
Thiên tai bất khả kháng, toàn bộ phi hành đoàn và các hành khách đều đã bình an.
Đây là cái kết quan trọng mỹ mãn nhất đã có được.
Chiều ngày 15 tháng 6, bên hành lang Quốc hội, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể nhận định.
Sự cố máy bay của Vietjet Air trượt khỏi đường băng khi hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất vừa xảy ra.
Là sự cố hàng không đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, tất cả phải chờ kết luận của tổ điều tra.
Nếu kết luận xác định là lỗi của hãng và phi công, thì việc xử lý sẽ được thực hiện nghiêm khắc theo quy định.
Trong ngành hàng không, để có một chuyến bay an toàn thì không được để xảy ra bất kỳ lỗi nào, dù là lỗi rất nhỏ.
Do đó, sự cố vừa qua là những hồi chuông báo động cho ngành hàng không Việt Nam.
Cuối năm 2018, ba hãng hàng không của Việt Nam là Vietnam Airlines, Vietjet và Jetstar.
Đã được airlinerating.com.
Đánh giá và xếp hạng đạt mức an toàn cao nhất 7 trên 7 sao.
Đông đảo dư luận vẫn đánh giá cao mức độ an toàn hàng không của các hãng hàng không tại Việt Nam.
Ngành hàng không Việt Nam sẽ cần tiếp tục duy trì tốt thành tích 22 năm liên tục.
Đảm bảo an toàn bay, không để xảy ra tai nạn tàu bay.
Trên hết là đảm bảo an toàn tính mạng của hành khách trên mỗi chuyến bay.
Tìm ra nguyên nhân để khắc phục là điều quan trọng.
Điều này cần các cơ quan hữu quan đánh giá, điều tra tổng thể, kỹ lưỡng.
Trong khi chờ đợi thì hành khách sử dụng dịch vụ bay có quyền đòi hỏi các hãng có các biện pháp an toàn cao nhất.
An toàn bay, an toàn hàng không.
Ý kiến chia sẻ của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, sau không ít lần trễ hẹn thì vào ngày 10 tháng 6 vừa qua.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Ninh Bình đã chính thức áp dụng công nghệ.
Thu phí không dừng trên toàn tuyến.
Và đây là tuyến cao tốc đầu tiên trong cả nước thu phí kín trên toàn tuyến.
Vâng, rõ ràng không thể phủ nhận những lợi ích của hệ thống thu phí tự động không dừng.
Tuy nhiên thì trên thực tế trong thời gian vừa qua.
Cũng chỉ mới có 1/3 tổng số phương tiện ô tô trên cả nước sử dụng dịch vụ này.
Vậy sau một thời gian áp dụng trên tuyến cao tốc thì người dân có suy nghĩ như thế nào?
Và các cơ quan chức năng sẽ có những giải pháp gì để tiếp tục tuyên truyền và triển khai rộng rãi hệ thống này?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây của chúng tôi.
Dù nhiệt độ ngoài trời lên tới trên 40 độ C.
Nhưng rất nhiều chủ phương tiện vẫn vui vẻ dừng xe để làm thủ tục dán thẻ dịch vụ thu phí điện tử etc.
Chỉ mất vài phút làm thủ tục, chiếc xe ô tô này đã có chiếc thẻ được dán miễn phí trên kính xe.
Tôi rất vui mừng và tôi cho rằng triển khai đến ngày hôm nay muộn nhưng vẫn còn tốt là hơn là không.
Việc này việc rất cần.
Cái này là phải nói là rất là hiện đại mà anh thấy rất là phù hợp với tất cả anh em lái xe.
Hạn chế cái việc nên xuống kính rồi cũng như là nó chuẩn bị tiền để giả vé.
Đỡ mất thời gian và ảnh hưởng đến mọi người.
Để tạo điều kiện cho các chủ phương tiện, đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí sẽ dán thẻ miễn phí lần đầu.
Đồng thời mở tài khoản giao thông cho các phương tiện tại hai điểm dừng nghỉ trên tuyến cao tốc này vào các ngày trong tuần.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, do lượng phương tiện dán thẻ thu phí không dừng còn ít.
Nên trước mắt tại trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Rẽ chỉ thực hiện hai làn thu phí không dừng, tránh hiện tượng ùn tắc cục bộ.
Đồng thời, nếu tính trên toàn tuyến cả các nút ra vào của cao tốc.
Sẽ thực hiện thu phí ETC 15 làn thu phí trên 7 trạm thu phí tại các điểm ra vào đường cao tốc.
Ở làn Pháp Vân Cầu Giẽ này thì nắp tất cả các làn là không dừng, có thể triển khai được ngay.
Tuy nhiên do chúng tôi nói ở trên là cái nguồn vốn của VEC là chưa đảm bảo.
Thì mới hiện tại được lắp được 15 trên 40 làn của các cái tuyến từ Cầu Giẽ đến Ninh Bình.
Và mỗi làn của cầu Rẽ Ninh Bình chỉ có một làn ra là không dừng thôi.
Do vậy là cái việc này thì vẫn là lưu thông toàn bộ trên tuyến.
Mới đây, tại buổi triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hai tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ và Cầu Rẽ Ninh Bình cùng lúc thực hiện thu phí ETC liên thông có ý nghĩa rất lớn.
Nhằm giảm ùn ứ ở trạm thu phí trên tuyến đường có lưu lượng xe lớn ở cửa ngõ phía Nam Hà Nội.
Đồng thời góp phần liền mạch thu phí ETC với các dự án BOT từ Lạng Sơn đến Phú Yên.
Trước đây thì lái xe hoặc là bây giờ đã lắp thì chúng ta sẽ có cái hình thức nạp tiền trực tiếp qua điện thoại.
Cũng như cái hướng dẫn trên những trang web của BO thì người dân sẽ nạp tiền để đi lại nó thuận lợi.
Chúng tôi sẽ dùng lực lượng thanh tra.
Cũng như lực lượng của trạm cùng với phối hợp với công an giao thông để phân luồng hướng dẫn, tuyên truyền trong vòng một tháng.
Thì sau đó tiến hành sẽ xử phạt theo nghị định 100 về vấn đề anh đi sai làn.
Từ tháng 7 năm 2020, công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ sẽ không bán vé tháng và vé quý thủ công.
Khách hàng không dán thẻ thu phí tự động etc sẽ không mua được vé tháng hoặc vé quý.
Khách hàng khi mua vé tháng quý etc.
Trên tuyến này muốn lưu thông ngoài tuyến mua vé tháng quý phải đảm bảo trong tài khoản giao thông có đủ tiền để lưu thông được cả trên đoạn đường còn lại của tuyến Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đấy là tuyến Pháp Vân này có đủ hai tuyến nên trước khi vào đề nghị tất cả khách hàng chúng ta nên đủ kiểm tra số dư tài khoản trước khi vào để tránh trường hợp khi vào trạm thu phí đi vào được nhưng đi ra sẽ bị ách tắc.
Liên quan đến 25 làn còn lại thì hiện tại chúng tôi cũng đang nghiên cứu.
Thứ nhất nghiên cứu là liên quan đến bố trí vốn, và sau khi bố trí vốn thì chúng tôi sẽ đầu tư nốt 25 làn còn lại và cố gắng là sẽ phấn đấu trong cái thời gian là sớm nhất.
Có thể thấy vẫn còn khá nhiều khó khăn trong việc áp dụng thu phí tự động không dừng trên toàn tuyến cao tốc tại nước ta.
Thời hạn buộc tất cả các trạm thu phí bot phải tổ chức thu phí không dừng.

Từ đó mới có thể giải quyết được bài toán tiến độ của dự án thu phí tự động không dừng.
Vẫn chưa hẹn ngày về đích.
Quý vị thân mến, tính đến ngày 14 tháng 6 là thời điểm kết thúc một tháng ra quân tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ của lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
và để kế hoạch đạt được hiệu quả cao cục cảnh sát giao thông đã yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông công an
Cảnh sát giao thông đã yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương cần tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông từ phòng cho đến cấp huyện phối hợp có hiệu quả với các lực lượng khác như là cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự, phản ứng nhanh, cảnh sát hình sự, công an cơ sở, tổ chức lực lượng thường xuyên và đột xuất tuần tra lưu động.
Vậy kết quả sau một tháng đồng loạt ra quân như thế nào và điều gì rút ra sau đợt tổng kiểm soát này?
Chúng tôi có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật, trưởng phòng tuyên truyền và điều tra tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Quang Nhật đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, là đợt tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới của cảnh sát giao thông toàn quốc vừa kết thúc vào ngày 14 tháng 6.
Thì đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về kết quả trong đợt tổng kiểm soát này ạ?
Vâng, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an thì Cục Cảnh sát Giao thông đã có kế hoạch chỉ đạo các lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc thực hiện tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ.
Trong đó thì về đối tượng chúng tôi tập trung vào là xe con, xe khách, xe tải container và mô tô.
Về các hành vi vi phạm thì chúng tôi cũng tập trung xử lý các hành vi phạm là nguyên nhân trực tiếp mà dẫn tới cái tai nạn giao thông.
Thế và qua cái đợt tổng kiểm soát này.
Một tháng thì chúng tôi nhận thấy là gần 400.000 cái trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông đã được phát hiện.
Và trong đó thì vẫn tập trung vào những cái lỗi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông như là vi phạm về tốc độ.
Ví dụ vi phạm về đi sai phần đường, làn đường, không đội mũ bảo hiểm.
Rồi là những cái trường hợp vi phạm về sử dụng cái giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Không do cơ quan có.
Cái thẩm quyền cấp.
Và điều đó đáng chú ý đó là có tới hơn 180.000 cái trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện.
Và hơn 400 cái trường hợp lái xe dương tính với ma túy bị phát hiện.
Như vậy là tính trung bình có một ngày có trên 600.000 cái trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông cả nước phát hiện và xử lý theo quy định.
Và chúng tôi nhận thấy là những cái nguy cơ.
Mà dẫn đến cái tai nạn giao thông thì đã được ngăn chặn.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là tai nạn giao thông.
Thì cũng có chiều hướng tích cực khi mà có sự chuyển biến giảm cả về số vụ.
Số người chết và người bị thương.
Thưa đồng chí là lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là phương tiện kỹ thuật nào để đảm bảo kết quả kiểm tra được chính xác?
Cũng như là hiệu quả trong đợt tổng kiểm soát này.
Vâng, thì thực hiện cái tổng kiểm soát thì lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động đầy đủ các cái phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Ví dụ như chúng tôi phát hiện vi phạm thông qua hệ thống camera giám sát.
Rồi chúng tôi phát hiện vi phạm từ các thiết bị đo tốc độ.
Rồi từ các cái thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ về máy thổi nồng độ cồn.
Rồi thiết bị thử ma túy.
Và đặc biệt là trong cái đợt tổng kiểm soát lần này.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông đã sử dụng các cái camera được trang bị.
Lắp trên cái phương tiện tuần tra kiểm soát ô tô.
Rồi phương tiện camera cầm tay và camera đeo ngực của cán bộ chiến sĩ.
Và cũng phát huy rất hiệu quả trong cái việc phát hiện xử lý vi phạm.
Trong cái việc mà ngăn chặn những cái hành vi mà chống lại người thi hành công vụ trong quá trình thực hiện cái vi phạm.
Và những cái lỗi vi phạm được chúng tôi tập trung xử lý.
Thì ngoài những cái lỗi là.
Về nồng độ cồn, về ma túy, về tốc độ, không đội mũ bảo hiểm.
Thì tôi còn chú ý tới cả những cái lỗi như là lạng lách, đánh võng.
Rồi tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Ngay cái thời điểm mà có kế hoạch của đợt tổng kiểm soát này.
Thì có rất nhiều ý kiến băn khoăn về cái quy định đó là.
Cảnh sát giao thông có quyền dừng tất cả các phương tiện để kiểm tra mà không cần lỗi ban đầu.
Vậy thì đến nay thì kết quả thực hiện với quy định này ra sao?
Và theo đồng chí thì ý nghĩa của cái việc đưa ra quy định này là gì ạ?
Đầu tiên thì phải nói đến cái mục đích cao nhất của cái đợt tổng kiểm soát này.
Đó là đem lại được cái an toàn và hạnh phúc cho người dân khi tham gia giao thông.
Và có thể nói là qua cái đợt tổng kiểm soát thì cũng là dịp để người dân.
Ý thức hơn, tự chủ động trong ngay cả từ cái việc là mang đầy đủ các loại giấy tờ.
Theo quy định của pháp luật cho đến cái việc là chủ động đầy đủ các cái điều kiện.
Để đảm bảo an toàn trước khi mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thế và thực tế thì cho thấy là bên cạnh những cái việc mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát hiện cái vi phạm trực tiếp rồi phát hiện qua hệ thống camera giám sát để xử lý vi phạm.
Thì có những cái lỗi vi phạm bắt buộc phải dừng phương tiện thì mới kiểm tra và phát hiện được vi phạm.
Đó là những cái vi phạm ví dụ như là về nồng độ cồn, về ma túy.
Thế rồi là về việc là sử dụng cái giấy phép lái xe, đăng ký xe, biển số xe.
Giả không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Vâng, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về ý thức của người dân?
Sau một tháng thực hiện đợt tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ ạ?
Vâng, có thể nói là qua theo dõi thì chúng tôi đánh giá là ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông.
Là đã có cái biến chuyển rất tích cực, đặc biệt là về cái việc là không còn tùy tiện uống rượu bia.
Mà vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và người dân thì cũng rất ủng hộ cái lực lượng cảnh sát giao thông trong cái việc thực hiện cái tổng kiểm soát.
Và kiểm soát tập trung vào những cái hành vi có cái nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Ví dụ như vi phạm về nồng độ cồn, về ma túy, về tốc độ, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng nhận thấy là còn một bộ phận người tham gia giao thông.
Cũng chưa có ý thức chấp hành pháp luật.
Và những khi mà không có cái lực lượng chức năng, lực lượng cảnh sát giao thông trên đường.
Thì cũng sẵn sàng là vi phạm pháp luật vì một cái lợi ích nhỏ của mình.
Để bất chấp đi những cái quy tắc giao thông và những cái quy định của pháp luật để tham gia giao thông an toàn.
Có thể nhận thấy là diễn biến các vi phạm về trật tự an toàn giao thông sẽ còn phức tạp trong thời gian tới.
Vậy thì lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ có kế hoạch như thế nào?
Để đảm bảo phòng ngừa tai nạn giao thông cũng như là đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới ạ?
Vâng, cái việc mà bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa và hạn chế giảm thiểu thiệt hại của tai nạn giao thông.
Thì nó là một cái nhiệm vụ thường xuyên xuyên suốt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và những cái chuyên đề rồi những kế hoạch mà tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm của chúng tôi.
Thì cũng đều có gắn đầy đủ các chuyên đề kiểm soát và xử lý những hành vi vi phạm này.
Tuy nhiên thì cái việc mà thực hiện tổng kiểm soát đó là do cái điều kiện là sau cái đợt giãn cách xã hội.
Thì khi mà người tham gia giao thông có cái dấu hiệu là buông lỏng.
Ý thức của mình thì cần thiết phải có một cái cú hích để đảm bảo cho cái việc người giao thông có ý thức lại.
Có những cái điều kiện chuẩn bị đầy đủ những cái điều kiện để tham gia giao thông an toàn.
Thì chúng tôi thực hiện cái việc tổng kiểm soát.
Và thời gian tới thì tiếp tục căn cứ vào những cái diễn biến của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Mà Cục Cảnh sát Giao thông cũng sẽ có những cái điều chỉnh phù hợp để đảm bảo cái lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
kiểm tra giao thông
Giám sát việc chấp hành pháp luật, đảm bảo cho người tham gia giao thông an toàn đi đến nơi về đến chốn.
Vâng, như vậy thì rõ ràng là ý nghĩa lớn nhất của đợt tổng kiểm soát này.
Đó là chấn chỉnh lại ý thức cũng như là thái độ của người dân khi tham gia giao thông.
Một lần nữa xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Quang Nhật đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.